Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh vừa bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Phi Long, trú tại huyện Vĩnh Thuận và Đặng Văn Công, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về tội giả mạo trong công tác, đồng thời khởi tố bị can cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Lộc, trú tại thành phố Rạch Giá cùng với tội danh trên.
Theo kết quả điều tra, Đặng Phi Long là đăng kiểm viên bậc cao của Trung tâm đăng kiểm 6801S, là người trực tiếp thẩm định hồ sơ đăng kiểm xe cơ giới đường bộ đối với xe cải tạo có thiết kế và miễn thiết kế.
Nguyễn Văn Công là kỹ sư cơ khí, Nguyễn Văn Lộc làm nghề kinh doanh sửa chữa xe. Long đã móc nối với Công và Lộc để làm khống hồ sơ nghiệm thu xe cơ giới để bán.
Tính từ tháng 12 năm 2021 đến ngày bị bắt, ba đối tượng đã làm khống 49 hồ sơ nghiệm thu xe cơ giới.
Riêng Long đã nhận của 6 chủ phương tiện trên 86 triệu đồng để bán hồ sơ thiết kế, bỏ qua những lỗi trong quá trình đăng kiểm.
Mang theo đinh ba, dao phóng lợn tuyếp sắt, điều khiển phương tiện lạng lách truy đuổi đánh nhau trên đường là hành vi của một nhóm thanh niên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên nhóm thanh niên.
Do Trần Đức Dũng cầm đầu gồm 15 người đi trên 6 xe máy, không đội mũ bảo hiểm, mang theo nhiều hung khí gồm dao phóng lợn, đinh ba, dao mèo, đánh Nguyễn Vương Sơn trên đoạn đường Nguyễn Tất Thành thuộc phường Vân Phú, thành phố Việt Trì. Hậu quả Sơn bị thương ở vùng đầu với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 8%.